Năm nay đã ngoài 50 tuổi. Tuy gương mặt không giấu nổi những nếp nhăn của thời gian, nhưng trông ông vẫn rất khỏe mạnh, nhanh nhẹn và yêu đời.
Công việc chính của ông là đảm bảo an ninh, giữ gìn tài sản tập thể và cá nhân trong trường.
Và dường như có những công việc thường xuyên ấy với hình dáng quen thuộc của ông đã in sâu vào tâm trí của những thế hệ học sinh, phụ huynh và cán bộ giáo viên, nhân viên trường mầm non Họa Mi.
Là người quê gốc tại Quảng Nam và đang công tác tại một cơ quan có uy tín trong nhà nước.
Cũng chỉ vì hoàn cảnh khó khăn, tháng 5 năm 2014, ông Nguyễn Văn Thành đã vi phạm pháp luật.
Với cái giá mà ông Văn phải trả là bản án 6 tháng tù giam về tội chiếm đoạt tài sản công dân.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù tại trại giam An Điềm, tỉnh Quảng Nam và trở về địa phương sinh sống.
Mọi thứ dường như thay đổi đối với ông.
Không công việc làm, không một chút vốn liếng trong tay, sức khỏe thì sa sút.
Bên cạnh đó, bà con hàng xóm láng giềng thì có ánh mắt không thiện cảm đối với ông.
Đã có lúc ông Nguyễn Văn Thành rơi vào trạng thái bế tắc, mặc cảm và có ý định bỏ đi nơi khác để sinh sống. Khi mà ở trại về thì nói chung là rất là mặc cảm, bởi vì thấy mình mất tất cả rồi. Nhưng mà
Nói chung là trong thời gian đó thì mình cũng lớn tuổi rồi, cho nên chính quyền địa phương rồi công an địa phương.
Rồi họ cũng quan tâm, rồi họ cũng hay tới lui thăm hỏi, ngày Tết ngày lễ là họ có đến thăm hỏi.
Rồi họ cũng động viên mình, từ từ là mình lấy lại cái sự cân bằng.
Giữa năm 2013, do thiếu hiểu biết mà ông Nguyễn Xuân Quang, trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã vi phạm pháp luật.
Và bị Tòa án Nhân dân thành phố Tam Kỳ tuyên phạt 24 tháng tù giam với tội danh vận chuyển chất cấm.
Khi ở trong trại giam, với sự bi quan và tuyệt vọng, ông Quang đã từng nghĩ đến viễn cảnh tồi tệ nhất.
Nhưng được sự quan tâm giúp đỡ tận tình của các cán bộ quản giáo cùng sự động viên của gia đình.
Ông Quang đã gạt bỏ những suy nghĩ lệch lạc đó và có thêm động lực cải tạo để có cơ hội làm lại cuộc đời, sớm hòa nhập cộng đồng.
Tháng 10 năm 2015, nhờ cải tạo tốt, ông Nguyễn Xuân Quang đã được đặc xá tha tù.
Trước thời hạn.
Trong những năm vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam nói chung.
Thành phố Tam Kỳ nói riêng, thường xuyên tổ chức các buổi gặp mặt.
Đối thoại giữa lãnh đạo địa phương với những người chấp hành xong án phạt tù.
Bên cạnh đó, thời gian gần đây, các trại giam trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Cũng đã khảo sát và tổ chức nhiều lớp dạy nghề cho những người đang chấp hành án phạt.
Đây là một hoạt động hữu ích và cần thiết để những phạm nhân đang cải tạo trong trại giam được học một nghề.
Sau này ra trại, sớm ổn định được cuộc sống.
Các ngành đoàn thể vào cuộc để xây dựng các mô hình.
Và đặc biệt là có những cái hoạt động cụ thể thiết thực trong cái việc là gần gũi.
Động viên giúp người tái hòa nhập cộng đồng.
Được thuận lợi, đặc biệt là vượt qua được cái sự tự ti.
Vượt qua cái quá khứ lỗi lầm để có cái cơ hội đi tìm việc làm.
Học nghề cũng như vay vốn, ổn định cuộc sống và đặc biệt là không quay lại cái sai lầm cũ.
Nhờ sự động viên của người thân, của bà con lối xóm.
Cùng với chính sách đặc biệt giúp đỡ những người lầm lỡ sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Ông Nguyễn Văn Thành được nhận vào làm bảo.
Vệ tại trường mầm non Họa Mi đóng trên địa bàn ông đang sinh sống.
Gác cổng hay trực đêm, việc làm nghe có vẻ đơn giản nhưng lại vô cùng cực nhọc và đòi hỏi tính cảnh giác cao.
Trong những ca trực đêm, nhưng ông Văn vẫn luôn giữ thái độ nghiêm túc, tận tụy trong công việc.
Trong con mắt mọi người, ông Văn là cả một tấm gương lao động không biết ngừng nghỉ.
Và chưa bao giờ ông tỏ thái độ than phiền trong công việc mà mình đang làm.
ông nguyễn văn thành được nhận vào làm bà con bảo vệ tại trường mẩm non họa my đóng trên địa bàn ông đang sinh sống
Tương đối ổn định. Sau khi mà anh Nguyễn Thành Văn anh về chấp hành thi hành án xong thì nhà trường cũng có cái nhu cầu là tuyển bảo vệ.
Thì cũng xin chỉ đạo bên Ủy ban nhân dân phường Sơn, thì Ủy ban nhân dân phường Sơn cũng tham mưu.
Và cũng giới thiệu cho anh Văn về làm bảo vệ ở trường.
Thì qua thời gian công tác tại trường thì nhìn thấy ảnh tham gia công tác rất là nhiệt tình, năng nổ.
Và nói chung là ảnh hòa nhập từ công việc của xã hội.
Cũng như là công việc của bản thân riêng ảnh, cũng như là chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước thì ảnh chấp hành rất là tốt.
Và tham gia các công tác hoạt động của nhà trường cũng như công đoàn, các đoàn thể, ảnh rất là nhiệt tình.
Bên cạnh thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, sông Tam Kỳ với đặc điểm ưu việt là nước sông sạch chưa bị ô nhiễm từ chất thải của các khu công nghiệp.
Nên rất thuận lợi cho việc người dân đầu tư phát triển kinh tế.
Đặc biệt là nuôi cá lồng bè trên sông, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội.
Nhận thấy đây là cơ hội để phát triển kinh tế và đưa gia đình thoát khỏi diện nghèo.
Ông Nguyễn Xuân Quang đã tính đến việc nuôi cá lồng bè.
Vượt qua sự mặc cảm của bản thân cùng với sự động viên của những người thân trong gia đình.
Ông Quang chủ động đi học hỏi kinh nghiệm về kỹ thuật nuôi và khai thác thủy sản từ những hộ nuôi cá lồng bè ở trong vùng.
Bên cạnh đó.
Ông cũng được chính quyền địa phương tạo điều kiện về chủ trương chính sách.
Cũng như hỗ trợ vốn ban đầu để mua con giống, mua sắm các trang thiết bị hiện đại phục vụ cho việc nuôi cá được tốt hơn.
Thì địa phương An Sơn là một trong những địa phương mà chúng tôi đã triển khai sớm.
Xây dựng và ra mắt một số mô hình.
Trong đó là mô hình 3+1.
Tức là gồm là phụ nữ, nông dân và hội cựu chiến binh để giúp đỡ là một đối tượng thi hành án phạt tù.

Anh Quang sau khi chấp hành xong án phạt tù về địa phương.
Thì công an phường An Sơn đã tham mưu cho ủy ban phân công người xuống gặp và vận động.
Tham gia tái hòa nhập cộng đồng.
Vận động anh Quang chấp hành tốt chủ trương chính sách sau khi về địa phương.
Và ngoài ra thì vận động anh Quang như hỗ trợ.
Ảnh trong cái việc như là tạo công ăn việc làm.
Và sau khi về địa phương thì anh Quang có xu hướng là.
Kinh doanh nuôi hồ cá lồng bè và trong thời gian kinh doanh vừa qua.
Thì cũng đạt được nhiều hiệu quả, đem lại kinh tế để nuôi sống cho bản thân cùng với gia đình.
Nhờ chịu khó làm ăn, từ năm 2016 đến nay.
Mỗi năm, ông Nguyễn Xuân Quang thu được từ 130 đến 150 triệu đồng.
Từ việc nuôi cá lồng bè trên sông Tam Kỳ.
Sự quan tâm giúp đỡ kịp thời của những người thân trong gia đình.
Các đoàn thể, đặc biệt là Công an phường An Sơn.
Chính là liều thuốc quý báu giúp ông Quang quên đi những mặc cảm tự ti.
Quyết tâm làm lại cuộc đời.
Từ một phạm nhân, sau một thời gian hòa nhập cộng đồng.
Ông Quang đã trở thành một công dân tốt.
Là gương điển hình trong phát triển kinh tế.
Làm giàu cho gia đình, cho địa phương.
Từ khi làm bà là bắt đầu coi như là tôi phấn đấu làm ăn.
Rồi chân chính, rồi sống hòa nhã với hàng xóm, bà con.
Có gì coi như là cũng nhắc nhở đùm bọc với nhau.
Muốn không tôi cũng là một thành viên coi như là.
Cũng hơi hơi bị được những chọt nên làng xóm.
Cho nên tất cả những cái gì cũng chương trình của đồng xóm là tôi đều có mặt, tôi tham gia.
Mặc dù cuộc sống có nhiều khó khăn.
Nhưng ông Nguyễn Xuân Quang vẫn luôn ý thức rõ.
Vai trò trách nhiệm của mình.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Cứ đều đặn hàng tuần, ông Quang cùng các thành viên trong tổ.
Phối hợp cùng với cảnh sát khu vực thường xuyên tuần tra, kiểm soát.
Tổ chức tuyên truyền đến người dân các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Để công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Các phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Để nhân dân nâng cao tính cảnh giác.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện có hiệu quả các cuộc vận động toàn dân đoàn kết.
Xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Và xây dựng khu phố không có tội phạm và tệ nạn xã hội.
Cam kết xây dựng gia đình khu dân cư an toàn.
Về an ninh trật tự.
Anh Quang có tổ tự quản thì anh Quang rất là tốt.
Nhiệt huyết trong công việc.
Nói chung là anh cũng có là đôi lúc cũng đôn đốc ở hàng xóm.
Được nhiều cái là cũng hoan nghênh cho anh Quang.
Vì là ảnh một cách là tư tưởng chính trị của anh là đồng lòng.
Hòa nhỏ với khu phố với lại người dân của chúng tôi.
Mỗi người một hoàn cảnh và những sai lầm khác nhau.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Thành Văn và ông Nguyễn Xuân Quang.
Cùng gặp nhau ở điểm chung là vượt lên quá khứ.
Chí thú làm ăn, vươn lên trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Trên hành trình ấy.
Họ đã trải qua nhiều sóng gió nhưng đong đầy yêu thương.
Sự quan tâm của gia đình, người thân và chính quyền địa phương.
Đây chính là điểm tựa vững chắc để họ tiếp tục hướng về phía trước.